Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4, chiều nay chính phủ đã nghe báo cáo về tình hình.
Kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2017, thảo luận về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu chỉ đạo.
Điều hành, thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2017 đã có nhiều cải thiện so với quý 1.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục được duy trì ổn định, trong đó chỉ số giá tiêu dùng bình quân tiếp tục.
Được kiểm soát. CPI tháng 4 không thay đổi so với tháng 3, CPI bình quân 4 tháng tăng 4,8% so với.
Bình quân cùng kỳ năm 2016, thấp hơn so với mức bình quân 4,96% của quý I năm 2017.
Lạm phát cơ bản bình quân 4 tháng tăng 1,62% so với bình quân năm 2017.
Tình hình sản xuất kinh doanh đã có một số chuyển biến tích cực so với quý I.
Sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản tiếp tục đà phục hồi, nhưng một số ngành vẫn gặp.
Nhiều khó khăn, tình hình sâu bệnh diễn ra tương đối rộng và tập trung vào cây lúa.
Chăn nuôi lợn tiếp tục đối mặt với tình trạng giá cả giảm mạnh do dư thừa cung nghiêm trọng.
Khiến người chăn nuôi thua lỗ. Bộ Công Thương kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần phải nhìn vào nguồn cung và tìm thị trường trước khi phát triển ồ ạt trong sản xuất để tránh.
Thua lỗ cho nông dân như hiện nay. Để phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ trong các tháng còn lại của năm 2017, phấn đấu thực hiện mục tiêu tăng trưởng.
Cả năm đạt 6,7%, sớm tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với các ngành lĩnh vực.
Nhất là trong giải ngân vốn đầu tư công.